Tại Lào Cai, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai cho biết, đơn vị đã ra quyết định về việc tạm dừng hoạt động xuất nhập cảnh tại các cửa khẩu phụ lối mở nhằm ngăn chặn dịch viêm phổi cấp do chủng virus corona mới lây lan qua biên giới.
Theo đó, các cửa khẩu phụ lối mở gồm Hóa Chư Phùng, Lồ Cô Chin, Mường Khương, Bản Vược, Y Tý, dọc tuyến biên giới giữa Lào Cai với Vân Nam Trung Quốc sẽ tạm dừng không cho người xuất nhập cảnh qua lại.
Tại cửa khẩu quốc tế Lào Cai, hoạt động xuất nhập cảnh vẫn diễn ra bình thường, ngoại trừ hoạt động du lịch đã bị tạm dừng từ ngày 26 tháng 1 trước đó.
Tất cả người kèm hành lý xách tay khi nhập cảnh từ Trung Quốc về Việt Nam đều phải khai báo y tế đầy đủ, đồng thời qua một luồng duy nhất có bố trí hệ thống giám sát thân nhiệt tự động.

Được gửi đi có một mẫu đầu tiên từ ngày 26 tháng 1 đã có kết quả âm tính với virus corona.